Trong hai ngày 14 và 15 tháng 4, Chi cục Kiểm lâm thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận từ người dân tình nguyện bàn giao 4 cá thể khỉ đuôi lợn thuộc nhóm 2B trong danh mục động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Sáng ngày 15 tháng 4, ông Phan Văn Hoàng quê Vĩnh Long đã tình nguyện bàn giao hai cá thể khỉ đuôi lợn, con đực nặng 6,5 kg và khỉ cái nặng 4,7 kg cho kiểm lâm.
Trước đó, hai con khỉ được ông Phan Văn Hoàng nhận nuôi, tuy nhiên thời gian gần đây khỉ sổng chuồng cắn người dân bị thương.
Cùng ngày, bà Trần Thị Mai Hoa, trú tại xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cũng bàn giao một cá thể khỉ nặng 7,5 kg cho kiểm lâm.
Chiều ngày 14 tháng 4, ông Phạm Văn Thinh, trú tại xã Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh, cũng tự nguyện bàn giao một cá thể khỉ nặng 7 kg.
Sau khi tiếp nhận từ người dân, kiểm lâm sẽ đưa về trạm cứu động vật hoang dã ở Củ Chi để chăm sóc sức khỏe.
Trước khi thả về tự nhiên.